Sáng nay, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA đưa tin nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã đến thăm một nhà máy sản xuất máy bay trong khuôn khổ chuyến thăm Nga lần này.
Chuyến thăm nhà máy hàng không Yuri Gagarin diễn ra sau cuộc gặp giữa ông Kim Jong Un với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Đây là cơ sở sản xuất các máy bay chiến đấu hiện đại của Nga như Sukhoi Su-35.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên bày tỏ đánh giá cao và ấn tượng với các thành tựu công nghệ hàng không của Nga, đồng thời cho biết trình độ của Nga đã vượt xa các mối đe dọa tiềm tàng bên ngoài.
Cùng ngày, ông Kim Jong Un đã tới thành phố Vladivostok và có cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu.
Nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un tới Nga ngày 12 tháng 9 bằng tàu hỏa.
Đây là lần thứ hai nhà lãnh đạo Triều Tiên tới Nga sau chuyến thăm lần đầu vào năm 2000.
Khi đó, ông và Tổng thống Putin cũng có cuộc gặp.